Cùng với việc thực hiện hiệu quả nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, những năm qua, công tác huấn luyện, sẵn sàng lực lượng tham gia giúp nhân dân trên địa bàn phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai, cứu hộ, cứu nạn đã được lực lượng vũ trang quân khu 4 luôn chú trọng triển khai và đạt được nhiều kết quả tích cực. Qua đó hỗ trợ cho bà con vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống, tô thắm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Với phương châm đặt ra, 100% cán bộ chiến sĩ đơn vị phải thành thục các nội dung bơi cứu người bị nạn, nên trong quá trình huấn luyện, Sư đoàn 324 đưa các tình huống người bị nạn tại các bến sông vào xử trí, qua đó giúp bộ đội vận dụng hiệu quả kiến thức, kỹ năng, phương pháp vận chuyển người, vật chất ra khỏi vùng ngập lụt sát với điều kiện thực tế.
Thông qua buổi huấn luyện của đơn vị, bản thân tôi là nắm được các phương pháp cứu người bị đuối và sơ cứu người bị đuối.
Qua đó là nắm được các kiến thức cơ bản, sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ khi đơn vị có điều động.
Xác định nhiệm vụ phòng chống thiên tai bão lụt trong thời bình cũng là nhiệm vụ tác chiến.
Vì vậy, Sư đoàn 324 đã tập trung tuyên truyền giáo dục cho 100% cán bộ chiến sĩ trong đơn vị nhận thức phòng chống bão lũ và sẵn sàng cơ động khi có tình huống xảy ra.
Chuẩn bị về con người làm yếu tố trung tâm.
Trong đó là giáo dục về bản lĩnh, tâm thế, tâm lý.
Rồi là giáo dục sâu kỹ về.
Cái nhận thức, về kỹ năng, về công tác huấn luyện, về phương pháp ứng phó, hiệp đồng, rồi là xử lý tình huống.
Để làm sao khi tình huống xảy ra thì bộ đội phải thông thuộc, phải nắm chắc kỹ năng yếu lĩnh và xử lý được có hiệu quả và đặc biệt an toàn tuyệt đối.
Chú trọng nâng cao chất lượng huấn luyện đồng bộ.
Trong đó chú trọng huấn luyện nội dung bơi, rồi bơi cứu đuối, liên kết bè mảng bằng cái vật liệu tại chỗ.
Rồi phương pháp di chuyển người, vật chất ra khỏi vùng lũ lụt.
Với phương châm là 100% cán bộ chiến sĩ trong trung đoàn phải biết bơi.
Và nội dung đó trung đoàn đã thực hiện được.
Trước diễn biến phức tạp khó lường của thiên tai, nhưng với tinh thần chủ động chuẩn bị tốt lực lượng phương tiện.
Đặc biệt từ đầu năm 2019, lực lượng vũ trang quân khu đã thực hiện nhiệm vụ chữa cháy rừng và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tại địa bàn các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa.
Kết quả đó đánh giá đúng thực chất việc chủ động dự báo tình hình và tổ chức chuẩn bị các phương án chặt chẽ hiệu quả từ trước.